Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương dự báo giá lợn sống sẽ tiếp tục giảm trong những tuần sắp tới.
Khi nhập khẩu lợn sống từ Thái Lan về Việt Nam tăng.
Trong tháng 6, giá lợn trong nước có xu hướng giảm sau khi các doanh nghiệp được phép nhập khẩu lợn sống từ Thái Lan.
Giá lợn hơi cả ba miền giao động quanh mức giá từ 84.000 đến 91.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, diễn biến giá cho thấy giá lợn tại Thái Lan đang tăng bởi yếu tố tâm lý.
Nhiều người chăn nuôi ở Thái Lan đã nâng giá bán khi Việt Nam tham gia nhập khẩu lợn từ quốc gia này.